Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Bản tin hôm nay, thứ hai ngày 22 tháng 5 có những nội dung đáng chú ý sau.
Hôm nay 22 tháng 5, khai mạc kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Bạc Liêu cần 340 tỷ đồng để khắc phục sạt lở đê biển.
Trồng rừng phủ xanh đảo Lý Sơn.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ khẳng định tầm quan trọng.
Của quan hệ với các nước Trung Đông.
Cựu Tổng thống Park Geun-hye sẽ ra hầu tòa vào ngày 23 tháng 5.
Theo dự kiến chương trình, Quốc hội làm việc trong thời gian 22,5 ngày và bế mạc vào ngày 21 tháng 6 năm 2000.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tập trung xem xét thông qua 13 dự án luật.
Dự thảo nghị quyết. Một số dự án luật sẽ được Quốc hội xem xét.
năm nghị quyết được quốc hội xem xét thông qua bao gồm
Thông qua bao gồm nghị quyết về thi hành bộ luật hình sự, nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018.
Nghị quyết về xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Nghị quyết phê chuẩn hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia.
Giữa nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Về việc sửa đổi điểm khởi đầu của đường biên giới quốc gia Việt Nam Lào.
Nghị quyết phê chuẩn nghị định thư về đường biên giới.
Nghị quyết phê chuẩn nghị định thư về đường biên giới và mốc quốc giới.
Giữa nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngoài ra, Quốc hội cũng sẽ dành 3 ngày làm việc để tổ chức hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Hôm nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Gặp gỡ cán bộ hưu trí Hội Cựu chiến binh quận 10 để lắng nghe tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Trong việc xây dựng và phát triển thành phố và những kiến nghị để trình lên kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa.
Quận 10 là một quận trung tâm của thành phố với hơn 6.000 cán bộ đảng viên.
Trong đó cán bộ hưu trí hội cựu chiến binh chiếm trên 46%.
Tại buổi gặp gỡ đã có nhiều ý kiến đóng góp của cán bộ đảng viên và những kiến nghị đề xuất như.
Tăng cường bảo đảm an ninh trật tự, chống kẹt xe và giảm ùn tắc giao thông, bảo vệ môi trường, an toàn thực phẩm.
Sau khi nghe ý kiến tâm huyết của các cán bộ lão thành cách mạng.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã cảm ơn và hứa sẽ tiếp thu đầy đủ những ý kiến.
Kiến nghị đề xuất của các tầng lớp nhân dân để trình lên kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Và xây dựng thành phố phát triển nhanh và bền vững.
Thành ủy Cần Thơ vừa tổ chức hội nghị bàn giải pháp thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Và đẩy mạnh cải cách hành chính cấp xã, phường, thị trấn.
Theo báo cáo của Thành ủy Cần Thơ, các cấp ủy Đảng, lãnh đạo cơ quan, đơn vị.
Đã kiểm điểm, tự phê bình và phê bình theo nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 nghiêm túc.
Có trên 3.200 tập thể, 42.700 trên 46.300 cá nhân đã tổ chức kiểm điểm.
Qua đó, các tập thể cá nhân đã chỉ ra nhiều hạn chế, khuyết điểm thuộc trách nhiệm của mình.
Đồng thời đề ra biện pháp khắc phục hiệu quả.
Về công tác cải cách hành chính từ năm 2015 đến nay.
Việc thực hiện cơ chế một cửa ở cấp xã đi vào nề nếp.
Đạt hiệu quả ngày càng tốt hơn.
Riêng quý 1 năm 2017, bộ phận một cửa cấp xã tiếp nhận trên 94.880 hồ sơ.
Trong đó giải quyết trước hẹn đạt trên 21%, đúng hẹn đạt trên 78% và trễ hẹn là 0,15.
Để nâng cao hơn nữa công tác chỉ đạo điều hành của các cấp các ngành về cải cách hành chính.
Và nâng cao hiệu quả hành chính công và tăng cường công tác chỉ đạo điều hành.
Xuyên suốt từ trung ương đến địa phương.
Tỉnh Hà Giang đã hoàn thiện và đưa vào vận hành hệ thống truyền hình trực.
Tuyến tới toàn bộ các xã trực thuộc huyện trên địa bàn tỉnh.
Qua quá trình triển khai, bước đầu đã ghi nhận những hiệu quả và phản hồi tích cực.
Đây là hình ảnh về hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết một năm thực hiện chỉ thị 05.
Của Bộ Chính trị khóa 12 diễn ra thời gian vừa qua.
Được Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức tới 63 tỉnh thành trong cả nước.
Riêng đối với tỉnh Hà Giang, được nối với điểm cầu của các huyện và 179 trên 195 xã phường trong tỉnh.
Tại điểm cầu xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, đông đảo các bí thư chi bộ thôn bản cùng với lãnh đạo chính quyền xã.
Đã được dự hội nghị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Thông qua hệ thống truyền hình trực tuyến tới cấp xã.
Qua cái buổi giao ban trực tuyến thì tôi thấy rằng là cái lợi ích của giao ban trực tuyến này thì tôi nghĩ rằng là cái sức lan tỏa trực tiếp nhất và nhanh nhất từ trung ương đến địa phương.
Chúng tôi là chi bộ.
Cơ sở thôn bản thì chúng tôi cũng được nắm bắt luôn cái nội dung và tính chất nhanh nhất rồi là trực tiếp nhất từ trung ương đến địa phương.
Hệ thống này đã được huyện Vị Xuyên phối hợp với Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Triển khai hệ thống hội nghị truyền hình trực tuyến đến 22 điểm cầu trong huyện, tạo thành một hệ thống liên thông từ tỉnh, huyện, xã. Thì.
Hội nghị đã gọi là trực tuyến mà từ trung ương đến địa phương đến cấp xã.
Chúng tôi thì đại biểu từ cấp thôn bản, các đồng chí bí thư chi bộ, trưởng các thôn bản cũng được tham dự hội nghị.
Được nghe tiếng nói của các đồng chí từ trung ương.
Do vậy là với thành phần tham gia đầy đủ như vậy, với cái đối tượng được dự cái hội nghị nó rộng như vậy.
Thì tôi thấy rằng là cái sức lan tỏa về công tác tuyên truyền.
Đây là một bước đi trong tiến trình cải cách hành chính hướng tới chính phủ điện tử của Hà Giang.
Hạn chế tối đa các hội nghị tập trung nhằm tiết kiệm thời gian, chi phí.
Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin nhằm tương tác với lãnh đạo các cấp.
Cũng như với người dân, giúp Ủy ban nhân dân tỉnh, huyện tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo kịp thời.
Đến các xã, đặc biệt các xã vùng sâu, vùng xa biên giới.
Về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Do Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức.
Tỉnh Bắc Giang đã vinh dự có một cá nhân tiêu biểu được nhận bằng khen của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Vì có nhiều thành tích trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đó là ông Nguyễn Văn Ngọc, bí thư tri bộ thôn Bo Chợ, xã Đông Sơn, huyện miền núi Yên Thế.
Con đường vào đình Bo trước đây rất nhỏ, lại nằm sát bờ sông nên hay bị sụt lún, đi lại nguy hiểm.
Nhận thấy được nỗi vất vả của người nông dân, ông Ngọc đã tích cực xuống tận hộ dân vận động hiến đất.
Mở rộng tuyến đường.
Bằng sự dân vận tài tình, mặc dù cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng người dân trong thôn vẫn nhiệt tình hưởng ứng.
Hơn 2.000 mét vuông đất đã được hiến để mở rộng tuyến đường.
Công trình. Bây giờ là làng là có 6 công trình mang tính chất kiên cố đấy. Gần 70 tuổi đời, hơn 40 năm tuổi Đảng, sau khi tham gia công tác tại công ty Đông Bắc thuộc Bộ Lâm nghiệp.
Năm 2006, ông Nguyễn Văn Ngọc về nghỉ hưu tại địa phương.
Năm 2010, ông được nhân dân tín nhiệm bầu giữ chức bí thư tri bộ thôn Bò Chợ.
Thì cái mục tiêu của chúng tôi là gì? Tất cả các đồng chí đảng viên trong chi bộ là đều là cán bộ dân vận hết. Đấy.
Ngoài cái việc ban dân vận ra thì các đồng chí về là vận động con cháu, gia đình, dòng tộc của mình và chòm xe của mình để làm.
Từ một tri bộ yếu kém của Đảng bộ xã Đông Sơn, vài năm trở lại đây.
Dưới sự lãnh đạo của ông Nguyễn Văn Ngọc, chi bộ thôn Bò Chợ đã có sự chuyển biến tích cực.
Bộ mặt nông thôn và đời sống người dân từng bước cải thiện.
Trước đây năm 2010 thì có 39 hộ nghèo, nhưng mà đến nay là hộ nghèo trong thôn chỉ còn 5 hộ.
Giảm 34 hộ so với năm 2010.
Và chi bộ thì cũng giành được rất nhiều thành tích, được cấp huyện cũng như cấp tỉnh khen thưởng.
Và cá nhân đồng chí Nguyễn Văn Ngọc, bí thư chi bộ.
Cũng được Đảng ủy lựa chọn là đồng chí bí thư chi bộ để làm tấm gương cho các chi bộ bạn học tập trong cái thời gian tiếp theo.
Tiên phong gương mẫu, nói đi đôi với làm, hết lòng vì nhân dân.
Năm 2016, ông Nguyễn Văn Ngọc vinh dự là một trong bốn cá nhân tiêu biểu của tỉnh Bắc Giang.
Được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì có thành tích trong học tập và làm theo đạo đức Hồ Chí Minh.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Ông cũng là đại diện duy nhất của tỉnh.
Vinh dự được lựa chọn, giới thiệu tham dự chương trình giao lưu đặc biệt.
Chào mừng kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Học Bác từ những việc nhỏ nhất.
Người cán bộ dân vận, miệng nói tay làm.
Ông Nguyễn Văn Ngọc đã và đang tạo sức lan tỏa sâu rộng.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa có công văn yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa.
Và các huyện Sông Hinh, Sơn Hòa khẩn trương kiểm điểm xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm chỉ thị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Về năm kỷ cương hành chính 2000.
Báo cáo kết quả trước ngày 15 tháng 6 năm 2015.
Đây là lần đầu tiên Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên phát hiện.
Đề nghị xử lý nhiều tập thể cá nhân vi phạm kỷ cương, kỷ luật hành chính.
Trước đó, Sở Nội vụ tỉnh này đã kiểm tra đột xuất.
Việc thực hiện kỷ cương, kỷ luật hành chính.
Tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Phát hiện 3 cán bộ công chức không có mặt trong giờ hành chính.
Tại Ủy ban nhân dân xã Xuân Giang, huyện Sông Hinh.
Phát hiện một công chức vắng mặt không có lý do.
Trước thực trạng trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa.
Và hai huyện Sông Hinh, Sơn Hòa khẩn trương kiểm điểm.
Và xử lý kỷ luật nghiêm các cán bộ công chức vi phạm kỷ luật.
Kỷ cương hành chính, kể cả trách nhiệm người đứng đầu.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Bạc Liêu cần 340 tỷ đồng để khắc phục sạt lở đê biển.
Trồng rừng phủ xanh đảo Lý Sơn.
Tỉnh Bạc Liêu có bờ biển dài 56 km.
Đây là khu vực.
Tiềm năng phát triển kinh tế biển.
Cũng như bảo đảm an ninh quốc phòng.
Và sinh kế của hơn 100.000 người dân.
Tuy nhiên, khu vực này cũng chịu nhiều tác động.
Của biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Xâm nhập mặn, đặc biệt là hiện tượng.
Xói lở bờ biển, sạt lở đê biển.
Và kè cửa ven sông biển.
Gây thiệt hại ngày càng nặng nề.
Từ giữa tháng 1 năm 2017 đến nay.
Tình hình thời tiết trên biển.
Và ven biển tỉnh Bạc Liêu diễn biến phức tạp.
Nước biển dâng cao kết hợp gió trên biển mạnh.
Gây biển động, sóng lớn, đánh liên tục vào bờ.
Và các tuyến đê biển gây sạt lở.
Nhiều đoạn kè ven biển.
Theo đó, tính đến thời điểm hiện nay.
Kè đê biển Gành Hào, thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
đã bị sạt lở với chiều dài trên 94 mét.
Diện tích sạt lở 940 m hai.
Hành lang sau tường kè bị sụp 393 mét vuông.
Dầm đinh kè bị gãy hoàn toàn.
Với chiều dài gần 47 mét.
Gây nguy cơ vỡ đê kè rất cao.
Nghiêm trọng hơn khi một số đoạn kè.
Bị hư hỏng, sóng mạnh đánh tràn qua thân kè.
gây ngập một phần diện tích thị trấn Gành Hào.
Uy hiếp trực tiếp 1.000 hộ dân.
Sinh sống trong khu vực lân cận.
Bây giờ nhờ các cơ quan.
Ban ngành để giải quyết.
Sớm sớm khắc phục của cái bờ kè này.
Để cho dân ở đây mua bán được.
Chứ bây giờ cái cuộc sống ở đây khó khăn quá trời rồi.
Ảnh hưởng quá trời sáng quét.
Khuya quét, tối quét không ai ngủ gì được hết trơn.
Sau khi sự cố xảy ra.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Đã có mặt tại hiện trường, trực tiếp đi khảo sát.
Tình hình thiệt hại hai tuyến kè trên.
Chủ tịch tỉnh đã kịp thời chỉ đạo chính quyền địa phương.
Lực lượng bộ đội biên phòng triển khai nhanh.
Các biện pháp tiếp ứng để bảo đảm.
An toàn về tính mạng và giảm bớt thiệt hại.
Về tài sản cho nhân dân.
Thực tế khi mà nó sạt lở này.
Thì tỉnh cũng đã có chủ động.
Thông báo trước cho bà con.
Để mà bà con sẵn sàng.
Sơ tán khi mà cần thiết.
Thì qua thực tế thì.
Cái thiệt hại nó cũng không lớn lắm.
Nhưng mà chúng tôi cũng cho các lực lượng.
Địa phương để khảo sát tại chỗ coi.
Thiệt hại như vậy thì ảnh hưởng như thế nào?
Đến đời sống bà con. Nhưng mà theo chúng tôi.
Đó là cái giải pháp lâu dài.
Vẫn là giải pháp an toàn trước.
Là giải pháp quan trọng nhất.
Để sớm khắc phục tình trạng trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã mời.
Các nhà khoa học, các viện nghiên cứu.
Trường đại học đến tìm hiểu nhằm tìm ra.
Giải pháp trước mắt cũng như lâu dài.
Để xử lý vấn đề này. Trong đó.
Công tác khắc phục trước mắt là phá sóng.
Gần bờ, khắc phục vị trí sạt lở nhằm.
Trả lại vị trí ban đầu với vốn đầu tư.
Bước đầu khoảng 150 tỷ đồng.
Tỉnh Bạc Liêu cũng đề nghị Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn là cơ quan đầu mối.
Trong việc khảo sát, đánh giá, nghiên cứu.
Tình hình tổng thể về sạt lở bờ biển.
Bờ sông ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Nói chung và tỉnh Bạc Liêu nói riêng.
Để địa phương nắm rõ và có giải pháp.
Chủ động ứng phó.
Nhằm tạo điều kiện cho hệ sinh thái.
Vùng biển gần bờ có thời gian hồi phục.
Sau sự cố môi trường biển.
Thời gian gần đây, các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Để tuyên truyền vận động vừa kiểm soát.
Việc ngư dân khai thác hải sản gần bờ.
Một cách tận diệt hải sản.
Đây là những chiếc tàu giã cào.
Chuyên khai thác hải sản.
Tại các vùng ven bờ và vùng lộng biển.
Của tỉnh Quảng Bình. Với đặc tính khai thác.
Tận diệt. Những chiếc tàu này.
Thường càn quét tất cả các loại sinh vật lớn bé.
thậm chí là san hô dưới đáy biển.
Mỗi khi tàu đi qua. Điều này.
Khiến nguy cơ mất cân bằng hệ sinh thái biển.
Rất nhiều năm làm biển ở đây, nhưng mà sau sự cố môi trường ở đây là vẫn yên tĩnh lại rồi. Tôi thấy nhiều ghe tàu xuất hiện ở đây rất là nhà cao, tận diệt cả môi trường, nào còn tôm, còn tép, còn mực, kể cả con to con nhỏ họ bắt hết, quá sát bờ. Cho nên là dân chúng tôi không có thể làm ăn gì được nữa. Để hạn chế tình trạng khai thác tận diệt trên.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp.
Chặt chẽ với các địa phương để tuyên truyền.
Vận động bà con hạn chế khai thác tận diệt.
Hải sản gần bờ, đồng thời xử lý nghiêm.
Các trường hợp cố tình vi phạm.
Thời gian vừa qua thì Bộ Chỉ huy Bộ đội.
Biên phòng chúng tôi là một mặt vừa là.
Tăng cường các hoạt động tuyên truyền.
Đối với bà con ngư dân.
Hạn chế và không.
Đánh bắt ở các cái vùng biển.
Gần đặc biệt là đánh bắt hải sản.
Ở cái tầng đáy.
Đồng thời là tăng cường.
Các cái hoạt động của lực lượng.
Các lực lượng phương tiện.
Của hải đội 2.
Của các đồn biên phòng tuyến biển.
Thường xuyên duy trì hoạt động.
Tuần tra kiểm soát quản lý.
Vùng biển của tỉnh.
Kết hợp với tuần tra bảo vệ.
Chủ quyền an ninh vùng biển.
Của tỉnh theo cái phạm vi nhiệm vụ được giao.
Chúng tôi cũng đã làm.
Việc với tất cả các địa phương.
Phối hợp với địa phương.
Rồi vận động bà con ngư dân.
Để là không đánh bắt.
Có thể nói.
Nếu không tiếp tục đẩy mạnh kiểm soát.
Hoạt động khai thác hải sản gần bờ.
Một cách tận diệt, nhất là với các tàu.
Giã cào thì việc hồi phục hệ sinh thái biển.
Sẽ còn gặp nhiều khó khăn và kéo dài.
Do đó công tác tuần tra kiểm soát.
Các tàu giã cào, các tàu đánh bắt.
Hải sản tầng đáy, gần bờ cần được lực lượng.
Chức năng tỉnh Quảng Bình thực hiện hiệu quả.
Hơn trong thời gian tới.
Thời điểm này trên địa bàn.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An ước tính.
Khoảng hơn 5,7 hectare tôm.
Thẻ chân trắng vụ 1.
Đã bị nhiễm bệnh, gây thiệt hại cho người nuôi tôm.
Diện tích tôm bị nhiễm bệnh.
Hơn 5,7 hectare ở 18 hộ nuôi.
Tập trung nhiều ở xã Diễn Thịnh và Diễn Trung.
Dịch bệnh xảy ra trên tôm.
Chủ yếu là bệnh đốm trắng, bệnh hoại tử gan tụy.
Cấp tính và một số tôm chết.
Chưa rõ nguyên nhân. Để kiểm soát.
Tình hình dịch bệnh, huyện đã có công văn chỉ đạo.
Và khuyến cáo bà con nuôi tôm hạn chế.
Người qua lại khu vực ao tôm bị bệnh.
Không xả nước, chất thải chưa xử lý.
Vứt động vật thủy sản mắc bệnh ra môi trường.
Được biết trong vụ 1.
Huyện Diễn Châu thả nuôi 80 triệu con tôm.
Thẻ chân trắng với diện tích 100 hectare.
Hiện nay, các chủ đầm tôm.
Đã chuẩn bị bước vào thu hoạch. Tuy nhiên.
Dịch bệnh xảy ra trong giai đoạn này.
Sẽ gây thiệt hại lớn cho bà con nuôi tôm.
Tỷ lệ phủ xanh của đảo Lý Sơn.
Chưa tới 20% để bảo đảm phát triển.
Bền vững cho Lý Sơn, yêu cầu.
Tăng độ phủ xanh cho đảo phải đạt.
Trên 30% tổng diện tích.
Qua đó tạo cảnh quan chống xói.
Mòn đất, duy trì nguồn nước ngầm.
Cải thiện điều kiện khí hậu cho đất đảo.
Trước yêu cầu này, hiện các đơn vị.
Chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang đẩy.
Nhanh tiến độ trồng rừng phủ xanh cho Lý Sơn.
Những ngày qua.
Cán bộ, chiến sĩ đại đội bộ binh 1.
Ban chỉ huy quân sự huyện Lý Sơn.
Đã khẩn trương triển khai nhiệm vụ trồng rừng.
Trong các đơn vị. Tại khu vực.
Phía bắc núi Thới Lới, các chiến sĩ.
Tiểu đội 6, đại đội bộ binh tiến hành.
Trồng 800 cây dương liễu, dứa dại.
Phủ xanh trên 2 hectare đồi trọc.
Núi Thới Lới. Do đặc thù.
Là vùng núi đá, địa hình cao.
Nên đơn vị vận động, động viên các chiến sĩ.
Đục đá để trồng cây.
Dự kiến đơn vị phủ xanh.
Cho khu vực này sẽ hoàn thành trước mùa mưa năm nay. Dạ khó hơn nhiều. Bình thường là đất kia.
Mình đồ một tiếng hoặc một tiếng là số lượng nó rất là nhiều. Còn đây là.
Dự án trồng rừng phòng hộ cảnh quan.
Trên huyện đảo Lý Sơn do Bộ Chỉ huy.
Quân sự tỉnh Quảng Ngãi làm chủ đầu tư.
Phủ xanh trên diện tích 180 hectare.
Các đơn vị quân sự sẽ trồng cây.
Tại ba xã An Hải, An Vĩnh.
Và An Bình, huyện đảo Lý Sơn.
Từ tháng 9 năm 2016 đến nay.
Ban chỉ huy quân sự Lý Sơn.
Đã trồng gần 6.000 cây xanh dương liễu.
Dứa dại, bàng vuông cùng với.
Nỗ lực chăm sóc, 90% tỷ lệ cây rừng.
Sống trên vùng núi đá đảo Lý Sơn. Mục tiêu trồng cây á, thì đơn vị xác.
Phủ xanh đầu trồng.
Và tới tạo ra cái rừng nguyên sinh.
Như trước.
Đích là để giữ cái nguồn nước.
Cho đơn vị nói riêng.
Và toàn đảo nói chung.
Tổng diện tích đất tự nhiên trên đảo Lý Sơn.
Khoảng 1.032 ha.
Trong đó diện tích đất có rừng.
Chỉ 56 ha, đất chưa có rừng.

Hectare, số ít là rừng sản xuất.
Do vậy, yêu cầu phủ xanh.
Cho đảo Lý Sơn rất cấp thiết.
Huyện Lý Sơn phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi.
Đẩy nhanh tiến độ trồng rừng phòng hộ.
Kết hợp cảnh quan môi trường.
Nâng độ che phủ rừng trên đảo Lý Sơn lên 40%.
Tiếp tục trồng những cái vùng khó khăn.
Bây giờ núi Thơ Lớn.
Các bờ biển.
Và tập trung trồng các cây bản địa.
Và cách trồng.
Sao cho nó phù hợp với thời tiết.
Cũng khoảng 2 tới 5 năm nữa.
Thì mới xong.
Vì thời tiết ở Lý Sơn thì.
Như các bạn biết.
Là rất là khó.
Khi mình trồng nó sống vậy rồi.
Nhưng mà khi mà gió bão tới thì nó cũng rất là khó.
Đảo Lý Sơn có vị trí đặc biệt.
Quan trọng về quốc phòng an ninh.
Và cũng đang phát triển mạnh về du lịch.
Do vậy, trồng rừng phủ xanh cho đảo.
Không chỉ đảm bảo cho môi trường xanh.
Mà còn giữ nguồn nước, chống sạt lở.
Vùng ven biển trên đảo giúp đảo phát triển.
Theo hướng bền vững hơn.
Mời quý vị và các bạn theo dõi.
Phần tin quốc tế.
Bà Park bị cáo buộc nhận hoặc đòi 59.
Tỷ won, tương đương với 52.
năm mươi hai bảy triệu đô la tiền hối lộ
Từ các tập đoàn lớn của Hàn Quốc.
Trong đó có tập đoàn Samsung.
Các luật sư bào chữa của bà Park khẳng định.
Cựu tổng thống không ý thức về các hành động.
Bị cho là phạm pháp của bà Choi.
Và không đề xuất giúp đỡ tập đoàn Samsung.
Cũng như không trực tiếp đề nghị các tập đoàn.
Quyên góp một khoản tiền lớn cho hai quỹ phi lợi nhuận.
Do bà Choi kiểm soát.
Bà Choi cũng bác bỏ mọi cáo buộc chống lại mình.
Tuy nhiên, các công tố viên tin rằng.
Hai bị cáo trên có lợi ích kinh tế chung.
Và bà Choi đã nhận sự hỗ trợ tài chính.
Để đổi lại việc chuyển giao quyền quản lý.
Ở tập đoàn Samsung.
Cùng với phiên tòa ngày 23 tháng 5 tới.
Bà Park dự kiến cũng sẽ bị đưa ra tòa.
Sau đó 2 ngày.
Bà Park là người duy nhất trong các bị can liên quan.
Sẽ tham dự phiên xét xử này.
Bởi tòa đã kết thúc phiên thẩm vấn bà Choi.
Về các cáo buộc lạm dụng quyền lực.
Và ép buộc tập đoàn.
Trong bối cảnh chỉ còn hơn 2 tuần nữa.
Là diễn ra cuộc tổng tuyển cử.
Trước thời hạn tại Anh.
Theo kết quả thăm dò dư luận do hãng YouGov.
Vừa công bố, đảng bảo thủ.
Của Thủ tướng Anh Theresa May.
Vẫn đang tiếp tục duy trì vị trí dẫn đầu.
Đối với các đối thủ còn lại.
Tuy nhiên, khoảng cách chênh lệch.
Giữa đảng Bảo thủ và Công đảng.
Đã thu hẹp đáng kể so với kết quả thăm dò.
Trước đó một tuần.
Theo kết quả trên.
Khoảng cách chênh lệch giữa đảng bảo thủ.
Và Công đảng đã thu hẹp đáng kể.
Chỉ còn 9% so với kết quả thăm dò.
Cách đây một tuần.
Cụ thể, 44% cử tri dự định sẽ bỏ phiếu.
Cho đảng bảo thủ, trong khi Công đảng.
Nhận được 35%, còn Đảng Dân Chủ Tự Do.
Vẫn nhận được 9%.
Trong khi Đảng Độc lập Vương quốc Anh.
Cũng nhận được 3% tỷ lệ ủng hộ.
Cuộc thăm dò được tiến hành sau khi công đảng.
Đối lập công bố một phần cương lĩnh tranh cử.
Tập trung vào vấn đề kinh tế.
Qua đó cam kết tăng thuế đối với người.
Có thu nhập cao và doanh nghiệp lớn.
Cũng như tái quốc hữu hóa các ngành kinh tế.
Như ngành đường sắt, dịch vụ bưu chính.
Và công ty nước.
Trong khi đó, đảng bảo thủ của bà May.
Tìm kiếm sự ủng hộ của cử tri.
Bằng chính sách giảm giá năng lượng.
Giới chuyên gia dự báo đảng bảo thủ.
Sẽ giành chiến thắng dễ dàng.
Song kết quả bỏ phiếu vẫn có thể có những bất ngờ.
Vào phút chót.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Sẽ trở lại vai trò lãnh đạo Đảng Công lý.
Và Phát triển AKP cầm quyền.
Sau cuộc bỏ phiếu của đảng này.
Đây là động thái hiện thực hóa.
Một trong những thay đổi chính trong hiến pháp sửa đổi.
Vừa được thông qua trong cuộc trưng cầu ý dân.
Nhằm mở rộng quyền lực cho Tổng thống.
Theo hiến pháp cũ.
Người đứng đầu nhà nước phải chấm dứt các quan hệ.
Với đảng chính trị của mình.
Và ông Erdogan đã từ chức chủ tịch đảng AKP.
Từ tháng 8 năm 2000.
Sau khi đắc cử.
Hiến pháp sửa đổi cho phép tổng thống được là thành viên.
Của một đảng chính trị.
Tại cuộc bỏ phiếu lần này.
1.500 thành viên chủ chốt của đảng AKP.
Sẽ quyết định về lãnh đạo mới của đảng.
Khi chỉ có một ứng cử viên duy nhất là ông Erdogan.
Nếu được chọn.
Ông sẽ là tổng thống đầu tiên.
Đồng thời là chủ tịch đảng cầm quyền.
kể từ năm một nghìn chín trăm năm mươi
Việc ông Erdogan tái gia nhập đảng AKP.
Là thay đổi lớn đầu tiên trong hiến pháp sửa đổi.
Hầu hết các nội dung sửa đổi khác.
Trong đó có vai trò của Thủ tướng.
Bunlar elbette çok güzel gelişmelerdir. Sẽ chỉ có hiệu lực sau ngày 3 tháng 9 năm 2000.
Trong khi đó.
Hàng nghìn người dân Tây Ban.
Xuống đường tuần hành.
Tại trung tâm thủ đô Madrid.
Nhằm phản đối tình trạng tham nhũng.
Trong chính phủ của Đảng Nhân dân PP cầm quyền.
Đảng đối lập Podemos.
Cùng một số tổ chức khác.
Đã tổ chức cuộc tuần hành.
Ngay sau khi đề xuất Quốc hội.
Tiến hành cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm.
Đối với chính phủ của Thủ tướng Mariano Rajoy.
Hiện chưa xác định ngày diễn ra cuộc bỏ phiếu.
Nhưng với chỉ 71 ghế trong quốc hội.
Và chưa có chính đảng nào bày tỏ sự ủng hộ.
Đảng Podemos khó có thể có được

Để lật đổ Thủ tướng Rajoy.
Các động thái này diễn ra sau vụ bắt giữ.
Cựu lãnh đạo vùng đô thị Madrid.
Ignacio González hồi tháng 4 vừa qua.
Hé lộ tình trạng tham nhũng.
Tại các nhánh của đảng cầm quyền.
Trong khi hiện đảng PP cũng đang bị điều tra.
Về các vấn đề tài chính bất hợp pháp.
Liên quan đến một vụ bê bối nhận tiền hối lộ.
Bộ Nội vụ Afghanistan hôm qua thông báo.
Các tay súng đã tấn công một nhà khách quốc tế.
Tại thủ đô Kabul khiến một nhân viên.
Cứu trợ người Đức và một lính gác.
Người Afghanistan thiệt mạng.
Trong khi một phụ nữ Phần Lan đã bị bắt cóc.
Vụ việc này một lần nữa cho thấy.
Tình trạng an ninh bất ổn tại quốc gia Trung Nam Á này.
Theo thông báo của Bộ Nội vụ Afghanistan.
Vụ việc xảy ra vào đêm 20 tháng 5.
Và cả ba nạn nhân đều làm việc.
Cho tổ chức cứu trợ của Thụy Điển.
Cho đến nay, vẫn chưa có nhóm nào.
Đứng ra nhận thực hiện vụ tấn công này.
Bộ Ngoại giao Phần Lan cũng xác nhận.
Thông tin công dân nước này bị bắt cóc.
Nhà khách quốc tế bị tấn công.
Thuộc tổ chức cứu trợ phi chính phủ.
Operation Mercy, giám đốc của tổ chức này khẳng định.
Đang triệu tập cuộc họp nhằm giải quyết.
Cuộc khủng hoảng. Hiện nhà chức trách.
Của Afghanistan đang tiến hành điều tra vụ việc.
San Cha và Ma Can là hai điểm bản xa.
Và khó khăn nhất của xã biên giới.
Rào San, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Các đơn vị trường tiểu học mầm non.
Phải cắt cử giáo viên vào đây để đứng lớp.
Yêu nghề và yêu trẻ.
Các thầy cô giáo đã hy sinh hạnh phúc riêng.
Để trèo đèo lội suối, bám bản nuôi dạy.
Con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng sâu vùng xa nơi đây.
Nằm trong núi sâu, Sancha và Makan.
Được biết đến là điểm trường khó khăn bậc nhất.
Nơi biên giới xã Giào San.
Đây là con đường mà các thầy cô giáo.
Điểm trường Sancha và Macan.
Thuộc trường tiểu học Vừa A Dính, xã Giào San.
Thường xuyên phải đi để vận động học sinh tới lớp.
Khi mà đi chọn cái nghề giáo viên.
Mà chúng tôi phải đi vào bản xa xôi như thế này.
Thì cũng là rất là khó khăn.
Có những khi thì trời mưa gió.
Thì chúng tôi cũng đi bộ vào.
Mất cả 2-3 tiếng đồng hồ mới đến nơi.
Cái công tác dân trí.
Ở trong các điểm bản xa.
Thì là trình độ dân trí của người dân.
Cũng rất là thấp.
Đa số là phó mặc con em.
Cho tất cả các thầy cô giáo.
Để các thầy cô giáo kèm cặp các em.
Mà đối với trường tôi.
Thì các thầy cô giáo cũng rất yêu quý học sinh.
Coi con em của người dân tộc.
Giống như con em của mình.
Do đặc thù ở vùng biên giới.
Để duy trì sĩ số lớp học.
Các giáo viên phải tới tận nhà học sinh.
Để vận động tới lớp.
Vượt qua bao nhọc nhằn ấy.
Cho dù phải xa gia đình, người thân, bạn bè.
Và sống cuộc sống nơi biên giới vô vàn khó khăn.
Nhưng những thầy cô vẫn hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Chúng tôi xin đề xuất.
Với lại.
Các cấp, đặc biệt là cấp trung ương.
Có những chính sách đặc thù hơn nữa.
Và cụ thể hơn nữa.
Đối với các giáo viên.
Mà đang công tác tại vùng sâu vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn.
Hiện nay chúng ta đã quan tâm.
Nhưng chưa đúng, chưa đủ và chưa hết.
Cái thứ hai là quan tâm tới.
Những đối tượng là những học sinh.
Người dân tộc thiểu số.
Đặc biệt khó khăn.
Không có khả năng để chi trả học phí.
Hiện tỉnh Lai Châu có trên 430 trường.
Các cấp học. Với.

Trong đó học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Chiếm hơn 116 em.
Những người thầy, người cô nơi vùng sâu.
Vùng xa của tỉnh Lai Châu.
Vẫn ngày đêm âm thầm cống hiến.
Cho sự nghiệp giáo dục gian khổ đầy vinh quang.
Miệt mài gắn bó bên đám trẻ vùng biên.
Để nuôi dưỡng cho các em nhỏ.
Ước mơ thoát mù chữ, thoát nghèo.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị và các bạn một ngày mới tốt lành.